Từ đêm giao thừa đến nay, cơ quan chức năng đã xử lý nhiều trường hợp người dân lén đốt pháo gây nguy hiểm.
Tình trạng này diễn ra ở không ít các địa phương trên cả nước.
Tại các bệnh viện cũng đã có trường hợp bệnh nhân nhập viện bị thương rất nặng do đốt pháo, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe.
Những tiếng pháo nổ vang trời, xác pháo vương vãi khắp sân.
Tình trạng người dân lén lút đốt pháo vẫn diễn ra ở khắp nơi.
Mặc lệnh cấm, mặc nguy hiểm, người đốt cứ đốt.
Đây là hình ảnh của một bệnh nhi đang được điều trị tại Bệnh viện Việt Đức.
Em nhập viện trong tình trạng cả tay và chân đều bị thương tích nặng do đốt pháo.
Tết năm nay, cả gia đình phải đón Tết trong bệnh viện. Cháu đây thì không biết pháo là thế nào, coi như cháu ở bên Lào, cháu ở bên sống bên đấy thì cháu không biết pháo thế nào, cháu về cháu.
Nhặt có tờ giấy xanh đỏ dính ở pháo ấy, xong là cậy ra, xong là dán vào xe cho nó đẹp cho nó kêu. Thế là chạy lên thế khói mù, thế cháu nắm tay này, thế là cháu hãi, cháu khóc. Hầu như Tết năm nào cũng có bệnh nhân nhập viện vì những tổn thương do pháo nổ.
Người thì không may tử vong, người may mắn qua khỏi cũng để lại thương tật.
Trước đây thì vào những ngày 30 Tết, sau khi mà giao thừa xong.
Chúng tôi nhận được rất nhiều những cái tai nạn do pháo nổ.
Gây ra nát tay rồi nát mặt.
Từ khi có nghị định cấm sử dụng pháo trong ngày lễ Tết.
Và gần đây là có nghị định cấm sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
thì tình hình tai nạn rất là nặng
Giảm đi rất là đáng kể.
Chúng tôi khuyến cáo với người dân là phải tuân thủ triệt để.
Đường lối chính sách của chính phủ để có một xã hội an toàn, văn minh.
Và người dân có sau khi những ngày lễ Tết có thể tham gia được lao động và sản xuất.
Vui xuân, vui Tết, nhưng người dân cũng cần có ý thức tuân thủ pháp luật.
Tuyệt đối không được đốt pháo dù bất kỳ lý do gì.